Can thiệp, xét nghiệm, giải phẫu bệnh, giúp người bệnh được phát hiện sớm, lựa chọn được phương pháp điều trị an toàn, hiệu quả, tránh các biến chứng hậu phẫu, nâng cao chất lượng cuộc sống. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này.